Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Sang ngày 14 và ngày 15 tháng 9, mưa trên khu vực có xu hướng giảm dần về lượng.
Tuy nhiên cục bộ thì vẫn có mưa vừa đến mưa to.
Do mưa lớn nên nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp và lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Gây ảnh hưởng xấu đến đời sống và các hoạt động sản xuất của người dân.
Tương tự, người dân các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn kéo dài.
Về nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai phổ biến trong khoảng là từ 28 đến 31 độ, sau đó sẽ có xu hướng tăng dần từng ngày.
Nằm ở phía nam, giải mây rông vắt ngang qua khu vực Bắc Bộ nên từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa rào rải rác.
Lượng mưa lớn tập trung ở Thanh Hóa và Nghệ An, người dân cần đề phòng có tố lốc cũng như là gió giật mạnh trong cơn dông.
Do có mưa nên nhiệt độ phổ biến là ở dưới mức 34 độ vào trưa chiều.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, mưa rào và rông xuất hiện rải rác về chiều và tối.
Trong ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 31 đến 34 độ, một số nơi còn trên 35 độ.
Tiết trời khá là oi nóng vào thời điểm trưa chiều ở các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam có cường độ ở mức trung bình.
Do vậy, ban ngày hầu hết các nơi trời có nắng đan xen, những khoảng nhiều mây.
Về chiều và tối thì xuất hiện mưa rào và dông.
Trong cơn dông có thể xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ về đêm và sáng là từ 20 đến 23 độ.
Về trưa chiều, nhiệt độ dao động trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Còn trưa chiều thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ duy trì ổn định. Ngày.
Đêm phổ biến là ở dưới mức 33 độ.